Sau một tháng lập án và theo dõi, vào lúc 17 giờ ngày hôm qua, tại địa phận xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, các lực lượng chức năng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, đồn biên phòng Mường Típ phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu đã triệt phá thành công chuyên án mua bán người, bắt giữ một đối tượng và giải cứu hai nạn nhân.
Đối tượng bị bắt là Quang Thị Mun, chú bản Hòa Sơn, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, khi đang hành trình đưa hai nạn nhân nữ có hộ khẩu thường trú tại bản Pùng, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An trên chuyến xe ô tô khách từ Vinh đi Quảng Ninh để bán ra nước ngoài. Khi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Đối tượng Quang Thị Mun khai nhận đưa hai nạn nhân ra Quảng Ninh để cho một đối tượng khác bán sang Trung Quốc.
Hiện tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Bàn giao cho cơ quan chức năng để xử lý.